Được người dân đưa đi cấp cứu, tuy nhiên khi vừa đến bệnh viện thì tử vong. Được biết hơn 2 tháng nay, Hải từ quê vào thăm bà nội ở thị xã Bình Long. Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xác minh làm rõ và bàn giao một cháu gái 14 tuổi trú tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh sau 20 ngày mất tích cho gia đình đưa về quản lý. Trước đó chiều ngày 21 tháng 8, Công an phường Ea Tam nhận được tin báo của một người dân.
Về việc trên địa bàn phường xuất hiện một cháu gái có nhiều đặc điểm.
Giống với hình ảnh cháu gái 14 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mất tích được lan truyền trên mạng xã hội và báo chí những ngày qua.
Ngay sau đó, công an phường Ea Tam đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Đến hiện trường xác minh và mời những người liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, cháu gái thừa nhận mình chính là người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bỏ nhà đi vào ngày 31 tháng 7.
Bước đầu xác định cháu gái bỏ nhà đi là do áp lực từ việc học hành và người thân.
Cháu bé cũng như những người liên quan về công an phường để làm việc. Qua làm việc thì cháu bé cho biết là lý do cháu bỏ nhà đi là do áp lực trong việc học hành cũng như của gia đình nên cháu bé bỏ nhà đi. Sau khi làm việc thì cơ quan công an cũng đã phân tích giáo dục cho cháu bé được cái đúng cái sai như nào để tiếp tục học hành phấn đấu sau này người có ích cho xã hội. Qua cái sự việc này thì cơ quan công an khuyến cáo.
Không nên áp lực cho các cháu về trong việc học hành, mong các gia đình có biện pháp giáo dục cho con mình phù hợp hơn. Ngay sau đó, Công an phường Ea Tam đã liên lạc với gia đình cháu gái.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đến trụ sở công an phường để làm các thủ tục nhận lại con.
Đến sáng ngày hôm nay, bố và mẹ cháu gái đã có mặt.
Tại trụ sở công an phường Ea Tam để nhận lại con gái.
Sự việc trên đây cũng là một bài.
Học cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh cần quan tâm và có phương pháp giáo dục quản lý con em mình.
Đặc biệt đối với lứa tuổi mới lớn, vì tâm lý trẻ thời điểm này có nhiều thay đổi thất thường.
Suy nghĩ thiếu chín chắn dẫn đến có những quyết định dễ mang lại những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, thả hoa đăng trên sông Hoài là sản phẩm du lịch đặc trưng.
Thu hút khách đến với thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thời gian qua, chính quyền thành phố Hội An đã triển khai phương án quản lý ghe bơi vận chuyển khách.
Tình trạng cò mồi, tranh giành khách được khắc phục.
Tuy nhiên, bên ngoài phạm vi quản lý của nghiệp đoàn thì vẫn còn phát sinh nhiều ghe bơi hoạt động trái phép.
Gây mất an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bến thủy nội địa sông Hoài, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Mỗi ngày có đến 800 lượt khách sử dụng dịch vụ ghe bơi thả hoa đăng.
Hai phương tiện thuộc quản lý của nghiệp đoàn đều được gắn số, hoạt động theo nội quy đã cam kết.
Chở đúng số người, đúng lộ trình, phương tiện phải đăng ký, đăng kiểm.
Và đảm bảo các điều kiện an toàn giao thông đường thủy nội địa. Số lượng khách về Hội An đi du thuyền là rất đông, nhưng vé của chúng tôi phát ra cho du khách thì chỗ bên điều hành nó kiểm soát vé từng người cho xuống thuyền rất đàng hoàng và nó chặt chẽ cho du khách, và một thuyền nó là quy định tối đa.
Cho phép chở tối đa là 5 người, chứ không để đảm bảo an toàn cho khách.
Khi mà khách mà chụp ảnh là thuyền là đoàn viên là họ sẽ ngưng chèo, ngưng hoạt động.
Dừng tại chỗ cho du khách họ chụp ảnh xong, mặc áo phao xong rồi mới hoạt động lại được.
Bởi là bà con đoàn viên là tất cả họ đều được quán triệt kỹ trong cái phương án.
Nếu như đoàn viên nào mà không chấp hành.
Ban chấp hành nghiệp đoàn sẽ xử lý đoàn viên đó ngưng hoạt động 3 phiên.
Để kiểm soát hoạt động này, Công an thành phố Hội An đã thành lập tổ liên ngành.
Thường xuyên kiểm tra xử lý các phương tiện vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trên tuyến sông Hoài, tránh tình trạng hoạt động bát nháo tranh giành khách.
Qua đó đã phát hiện và tạm giữ 6 ghe bơi, ghe gắn động cơ vi phạm vận chuyển hành khách trái phép.
Phương tiện không đủ điều kiện gây mất an toàn cho du khách.
Công tác triển khai tuần tra kiểm soát, xử lý thì đã lập biên bản 6 trường hợp vi phạm.
Đồng thời tạm giữ 6 phương tiện đưa về nơi lưu giữ và xử lý theo quy định pháp luật.
Đến nay thì tình trạng ghe bơi hoạt động trái phép trên sông Hoài đã không còn diễn ra.
Ý thức nhân dân được nâng cao hơn nữa trong công tác đảm bảo.
Sau thời gian ra quân xử lý, tình trạng ghe bơi du lịch trên sông Hoài diễn ra trật tự.
Mỹ quan đô thị được cải thiện, đảm bảo an toàn cho hoạt động du lịch.